Thưa quý vị, dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay người dân được nghỉ 5 ngày.
Và đây là thời gian diễn ra rất nhiều hoạt động văn hóa, vui chơi, giải trí tập trung đông người.
Để đảm bảo an toàn cho người dân, Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ.
Đặc biệt là tập trung vào công tác phòng chống đua xe gây rối trật tự công cộng của thanh thiếu niên.
Các nhóm thanh niên có hành vi điều khiển phương tiện với tốc độ cao, không biển số, không đội mũ bảo hiểm.
Ngay lập tức bị các tổ công tác mặc thường phục thuộc đội cảnh sát hình sự công an quận Hai Bà Trưng dừng xe kiểm tra. Mũ có mũ không đội? Ờ, tại nó em đi ngay đây thôi mà. Thế là em cũng đem theo mũ nhưng mà vừa đi ngõ ra cũng em thấy em cũng sơ suất với cả cũng thấy sai. Năm nay em
Chưa bằng lái xe. Lý do vì sao mà điều khiển phương tiện không biển số đi ra đường? Em nãy không để ý. Cùng với hoạt động mật phục, lực lượng công khai cũng tăng cường tuần tra trên các tuyến phố trọng điểm.
Nhằm ngăn ngừa từ sớm từ xa các hoạt động gây rối trật tự của thanh thiếu niên. Trong quá trình tuần tra kiểm soát thì công an quận triển khai rất nhiều tổ công tác phối hợp với công an các phường có thời gian là đan xen nhau đi tuần tra kiểm soát.
24 trên 24 giờ. Trong đó thì chủ yếu là kiểm tra tất cả các thanh thiếu niên hư có dấu hiệu vi phạm.
Thứ nhất là về an toàn giao thông, thứ hai là những trường hợp mà vi phạm về có hành vi vi phạm về hình sự.
Ngoài công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông của công an quận.
Công an các phường xây dựng các tổ tuần tra khép kín địa bàn nhằm ngăn ngừa, phát hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Tổ công tác của công an phường Vĩnh Tuy được phân là mỗi một ca là có hai đồng chí.
Hai đồng chí công an phường kèm theo hai đồng chí.
Là bảo vệ dân phố của các địa bàn dân cư, tuần tra quanh khép kín quanh trên địa bàn.
Ngoài cái giờ từ 22 giờ bắt đầu tuần tra thì đến bắt đầu đến ca từ 2 giờ đến 5 giờ là chúng tôi đã tổ chức là đi bộ vào trong các ngõ ngách.
Để đảm bảo cái việc mà phòng tránh trộm cắp đột nhập nhà dân.
Cái việc mình tuần tra khép kín địa bàn như thế thì sẽ nâng cao được cái sự tuyên truyền.
Để cho người dân cùng biết.
Và đồng thời là những cái đối tượng nó cũng hạn chế cái việc mà các đối tượng nó lai vãng ở trên địa bàn.
Thực hiện nhiệm vụ từ 22 giờ đêm hôm trước tới 5 giờ sáng hôm sau.
Với mong muốn giữ vững an ninh địa bàn, phòng chống đua xe gây rối trật tự công cộng.
Công an quận Hai Bà Trưng nói riêng, Công an thành phố Hà Nội nói chung.
Đang vào cuộc quyết liệt, triển khai nhiều biện pháp đồng bộ hiệu quả.
Đã và đang góp phần giữ bình yên cho nhân dân trong dịp nghỉ lễ.